Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đã vây bắt khẩn cấp đối tượng Mã Thị Lý, là đối tượng bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình làm ăn sinh sống ở địa bàn huyện Bến Cát.
Nay là thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Năm 2013, đối tượng Lý đã vay mượn tiền của nhiều người.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng, sau đó do không có khả năng chi trả nên đối tượng này đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Cát đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Mã Thị Lý.
Tuy nhiên, do Lý đã bỏ trốn khỏi địa bàn nên ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Công an huyện Bến Cát đã ra quyết định truy nã đối với Lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến tối ngày 9 tháng 6, sau khi phát hiện đối tượng này đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Phú Riềng.
Lực lượng công an đã bắt thành công đối tượng này.